Tại Đà Lạt, dịp lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5 năm nay, lượng du khách đến tham quan.
Nghỉ dưỡng tại Đà Lạt, Lâm Đồng hơn 110.000 lượt, tăng 4,8% so với cùng kỳ năm ngoái.
Trong đó lượng khách quốc tế khoảng 6 lượt, tăng 9,1 so với cùng kỳ năm 2017.
Dịp này, địa phương tổ chức nhiều hoạt động, sự kiện phục vụ du khách, tăng cường công tác kiểm tra.
Giám sát, bảo đảm an toàn cho du khách. Các điểm du lịch đã đầu tư nâng cấp cơ sở vật chất.
Bổ sung dịch vụ. Nhiều doanh nghiệp lữ hành đã xây dựng một số chương trình City Tour.
Tham quan các làng hoa, vườn dâu, du lịch nông nghiệp, phục vụ du khách và người dân địa phương.